Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam VSD cho biết có thêm 329 nhà đầu tư nước ngoài được cấp mã số giao dịch chứng khoán trong tháng 10.
Trong số này có 31 tổ chức và 298 cá nhân.
Ngoài ra, Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam đã chấp thuận thay đổi thông tin cho 33 nhà đầu tư nước ngoài và hủy mã số giao dịch chứng khoán cho 6 nhà đầu tư.
Số lượng mã giao dịch chứng khoán hiện tại là 35.000.